Nhóm đối tượng dùng các thủ đoạn rất tinh vi, dựng lên màn kịch với sự phân vai chi tiết cho từng đối tượng.
Vụ lừa đảo thành công, các đối tượng lừa được cả tỷ đồng chia nhau.
Trung tâm của vụ việc là cục đá có tính năng hủy sắt, là bảo vật gia bảo của gia đình, có trị giá 306 tỷ đồng.
Mang cục đá có tính năng hủy sắt là bảo vật gia bảo của gia đình bán 306 tỷ đồng.
Vào đầu tháng 11 năm 2023, qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện một nhóm đối tượng có biểu hiện lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn giao bán loại đá có tính năng hủy diệt kim loại trên địa bàn.
Trong lúc các trinh sát phòng cảnh sát hình sự đang tích cực điều tra, xác minh, thì vào ngày 26 tháng 12 năm 2023.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai nhận được đơn tố giác của vợ chồng ông PTN.
Và bà PTM, sinh năm 1990.
75, cùng ngụ huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội, tố cáo tại địa bàn thị trấn Tân Phú, huyện Tân Phú.
Nhóm đối tượng khoảng 5 người sử dụng các loại giấy tờ, căn cước công dân và làm hợp đồng chuyển giao bảo vật là cục đá.
Có tính năng hủy diệt sắt và chiếm đoạt của vợ chồng anh PTN số tiền 2,1 tỷ đồng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự đã xin ý kiến đồng chí giám đốc công an tỉnh.
Và báo cáo tình hình nội dung liên quan đến vụ việc.
Và đồng chí Giám đốc Công an tỉnh chỉ đạo ban lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự.
Chỉ đạo các lực lượng tổ chức xác minh, điều tra làm rõ, truy bắt đối tượng, thu hồi vật chứng có liên quan.
Trong quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an phát hiện tất cả các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Đều sử dụng giấy tờ căn cước công dân giả.
Cho nên quá trình xác minh thân nhân, lai lịch của đối tượng và truy bắt các đối tượng có liên quan gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, được sự chỉ đạo quyết liệt của đồng chí giám đốc công an tỉnh cũng như tinh thần trách nhiệm của ban lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự.
Đã chỉ đạo đội ngũ điều tra viên, trinh sát viên dày dặn kinh nghiệm, lên danh sách nghi vấn khoảng 20 đối tượng có liên quan.
Qua đó đã xác định được 5 đối tượng. Trong đó nổi lên có đối tượng Nguyễn Quốc Hải, tên thật là Võ Quang Trực.
Sinh năm 1966, nơi đăng ký thường trú phường 3, quận Gò Vấp, tp hcm.
Nơi ở hiện nay, khu phố Thiên Bình.
phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Nghi vấn giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Qua công tác điều tra xác minh, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đến ngày 28 tháng 12 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự đã bắt giữ được đối tượng Võ Quang Trực.
Tại nhà riêng ở phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Trực, công an đã thu giữ một số công cụ gây án.
Và các tài liệu vật chứng có liên quan đến vụ án.
Mở rộng điều tra, phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đồng Nai đã lần lượt bắt thêm bốn đối tượng có liên quan.
Gồm Nguyễn Thị Hiệp, sinh năm 1940, khu phố An Hòa, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Có tên giả là Kim Sani, đóng vai mẹ ruột đối tượng Võ Quang Trực.
Trịnh Thị Chi, con gái của Nguyễn Thị Hiệp, sinh năm 1990.
Nơi đăng ký thường trú, ấp Rạch Kiến, xã Thanh Tuyền, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Nơi ở hiện nay, khu phố Thiên Bình, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Nguyễn Thị Tuyết Lan sinh năm 1974, ngụ phường Thới An Đông, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Nguyễn Công Hậu, con ruột Nguyễn Thị Tuyết Lan, sinh năm 2000.
Căn cứ tài liệu điều tra của cơ quan công an và lời khai ban đầu của các đối tượng.
Vào ngày 1 tháng 11 năm 2023, ông PTN được đối tượng Nguyễn Thị Tuyết Lan đưa đến nhà thuê của đối tượng Võ Quang Trực.
Tên giả là Nguyễn Quốc Hải, ở khu phố Tân An, phường Tân Vĩnh Hiệp, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Gặp Hải để hỏi mua cục đá có tính năng hủy diệt kim loại.
Khi vào nhà Hải, ông N được Hải giới thiệu bà Nguyễn Thị Hiệp, tên giả Kim Sani, giả mẹ của Hải.
Và cô Ba tên thật là Trần Thị Hạnh, sinh năm 1969, giả em gái của Hải.
Hải nói với ông N là cục đá có tính năng hủy sắt là bảo vật gia bảo của gia đình.
Có trị giá 306 tỷ đồng.
Để giới thiệu công năng của cục đá hủy sắt.
Hải nói ông N tự tay đưa cục đá màu đen nặng khoảng 7 kg.
Hải nói đây là đá có tính năng hủy sắt.
Sau đó, Hải nói ông N dùng khăn giấy lau khô cục đá và đặt cục đá lên một chiếc đĩa bằng nhựa.
Hải đem cục đá đặt lên trên bàn thờ.
Rồi lấy một đoạn sắt phi 16 dài khoảng 26 cm đưa cho ông N.
Để ông N tự tay đập thanh sắt bên cạnh cục đá.
Trong thời gian 7 đến 10 phút. Lợi dụng ông N không để ý.
Hải đã đánh cháo bằng cách thay thanh sắt giả làm bằng thạch cao.
mà Hải đã chuẩn bị trước đó.
đặt vào cục đá, rồi kêu ông N lên bàn thờ lấy thanh sắt xuống để kiểm tra.
Ông N kiểm tra thì thấy thanh sắt đã bị giảm trọng lượng và có thể bẻ gãy bằng tay.
Tại đây Hải nói với ông N, nếu giúp Hải bán được cục đá này đúng giá 306 tỷ đồng.
Thì ông N sẽ được hưởng 4% trên tổng số tiền bán, tương đương khoảng 12 tỷ đồng.
Đồng thời sẽ vận chuyển cục đá ra ngoài Hà Nội để giao cho ông N bảo quản.
Nếu ông N muốn giữ cục đá thì phải đưa cho Hải số tiền 3 tỷ đồng để làm tin.
Trong trường hợp nếu ông N không bán được cục đá thì Hải sẽ trả lại 80% số tiền ông N đã đưa cho Hải trước đó.
Đến trưa ngày 24 tháng 12 năm 2023, ông N cùng vợ là bà M đi máy bay từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh gặp Hải.
Để tiếp tục đặt vấn đề mua cục đá.
Đến sáng ngày 25 tháng 12 năm 2023, Hải hẹn gặp vợ chồng ông N và Nguyễn Thị Tuyết Lan ra quán cà phê.
Ở xã Gia Canh, huyện Định Quán để nói chuyện.
Thống nhất là.
Hải sẽ bán cục đá cho ông N với giá 2,1 tỷ đồng.
Để tạo niềm tin, đối tượng Nguyễn Thị Tuyết Lan đã thỏa thuận với ông N chuẩn bị số tiền 1 tỷ 660 triệu đồng.
Và Lan góp thêm số tiền 440 triệu đồng, tổng số tiền là 2,1 tỷ đồng.
Mang đến nhà của Hải thuê trên quốc lộ 20, thuộc thị trấn Tân Phú, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Để thực hiện quy trình hợp đồng mua bán, vận chuyển viên đá quý về Hà Nội.
Sau khi thực hiện xong thủ tục mua bán.
Hải dùng khăn quấn cục đá và đưa cục đá và kết sắt khóa lại cẩn thận.
Và thông báo cho vợ chồng ông N chuẩn bị tư trang cá nhân.
Khoảng 13 h 15 phút cùng ngày, Hải gọi xe ô tô đến để chở vợ chồng ông N và cục đá quý ra ngoài Hà Nội.
Trước đó Hải đã thuê chiếc xe ô tô nhãn hiệu Toyota Fortuner 7 chỗ ngồi của anh TTV.
ngụ ở huyện Định Quán, chở khách từ Đồng Nai ra ngoài Hà Nội với giá 30 triệu đồng.
Khi đi, anh V gọi thêm phụ xe NNH, ngụ thành phố Hồ Chí Minh cùng đi.
Khi anh V điều khiển xe đến đón, Hải nói ông N và một người cháu của Hải bê kết sắt.
Bên trong có cục đá hủy sắt lên xe ô tô.
Để tạo niềm tin, Hải còn bố trí cô ba đi cùng vợ chồng ông N ra Hà Nội.
Sau đó, anh V điều khiển xe chở vợ chồng ông N cùng với cô ba theo lộ trình từ Đồng Nai đi Hà Nội.
Khi đi đến huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận thì cô ba liên tục kêu tài xế dừng xe để đi vệ sinh.
Lợi dụng địa bàn rộng trời tối, cô ba đã nhanh chóng tẩu thoát.
Ông N gọi điện cho Hải thì máy của Hải không liên lạc được.
Lúc này vợ chồng ông N và bà M mới biết bị Hải lừa đảo.
Nên ông N đã yêu cầu tài xế quay xe lại Đồng Nai để tố cáo Hải cùng các đối tượng trước cơ quan công an.
Theo Thiếu tá Nguyễn Anh Hoàng, Phó phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Trong vụ án này, đối tượng Võ Quang Trực, tên giả Nguyễn Quốc Hải.
Và đối tượng Nguyễn Thị Tuyết Lan được xác định là vai trò chủ mưu cầm đầu.
Các đối tượng đã bàn bạc lên kế hoạch lừa đảo vợ chồng ông N và bà M để chiếm đoạt số tiền lớn.
Để thực hiện hành vi, Lan nhờ con trai ruột là Nguyễn Công Hậu làm hai thẻ căn cước công dân giả.
Mang tên Nguyễn Quốc Hải và Kim Sunny.
Sau đó Lan đưa thẻ căn cước công dân giả cho Trực sử dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi và xảo quyệt.
Từ việc sử dụng thông tin giả, giấy căn cước công dân giả mang tên các đối tượng có liên quan.
Cùng thực hiện hành vi phạm tội.
Đối tượng Trực và Lan đã bàn bạc thuê nhà tại tỉnh Bình Dương, thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai.
Dựng lên màn kịch đóng vai các người thân trong gia đình, giới thiệu người lớn tuổi, gia đình có công với cách mạng.
Sau đó, đối tượng đưa cục đá ra phù phép, làm cho bị hại tin tưởng.
Lập tức đối tượng nhanh chóng lấy cục đá bỏ vào kết sắt và khóa lại.
Mục đích là không cho bị hại thấy và kiểm tra lại.
Sau khi lừa đảo chiếm đoạt số tiền 2,1 tỷ đồng của vợ chồng ông N.
Đối tượng Võ Quang Trực đã đưa cho Nguyễn Thị Tuyết Lan 1 tỷ 125 triệu đồng.
Trong đó có 440 triệu đồng tiền của Lan giả góp chung với ông N.
Đối tượng Nguyễn Thị Hiệp 12 triệu đồng, đối tượng Trần Thị Hạnh 100 triệu đồng.
Đối tượng Lê Hoàng Long hiện đang bỏ trốn, số tiền 84 triệu 500 ngàn đồng.
Đối tượng Đào Văn Lắm đang bỏ trốn, số tiền 90 triệu đồng.
Số còn lại Võ Quang Trực giữ là 314 triệu đồng.
Sau đó Trực đã đưa cho vợ là Trịnh Thị Chi số tiền
bốn triệu đồng để trả nợ.
Được biết, đối tượng Võ Quang Trực đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị Tòa án Nhân dân tp Hcm xử phạt 10 năm tù giam.
Đối tượng Nguyễn Thị Tuyết Lan có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang xử phạt 7 năm tù giam.
Quá trình điều tra, bắt, khám xét nơi ở của các đối tượng.
Đến ngày 6 tháng 1 năm 2024, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 5 đối tượng liên quan.
Vận động thu hồi số tiền của các đối tượng đã chiếm đoạt lên tới gần 1 tỷ đồng.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam các đối tượng Võ Quang Trực, Nguyễn Công Hậu cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Nguyễn Thị Tuyết Lan, Nguyễn Thị Hiệp về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và Trịnh Thị Chi về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hiện vụ án đang được công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan công an nhận định với thủ đoạn trên, nhóm đối tượng này đã gây ra nhiều vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân trên địa bàn các tỉnh thành trên cả nước.
Qua vụ án này, Công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi những người dân nếu là bị hại trong các vụ án.
Cùng một phương thức thủ đoạn liên quan đến nhóm đối tượng nói trên.
Hãy liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai, gặp điều tra viên Nguyễn Xuân Hòa.
Số điện thoại 0976162781 để cung cấp thêm thông tin, sớm đưa các đối tượng này ra truy tố trước pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.